Thưa quý vị, hết Hà Nội đang ở mức báo động vì ca COVID-19 gần chạm mốc 3.000.
Thành phố Hồ Chí Minh hạ nhiệt, thì mới đây Đà Nẵng lại leo top khi có tới gần 1.000 ca mắc mới mỗi ngày.
Chiều ngày 20 tháng 1, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Đà Nẵng cho biết.
Trong ngày, thành phố ghi nhận 983 người mắc COVID-19, trong đó có đến 630 ca chưa cách ly.
99 ca cách ly tập trung, 285 ca cách ly tại nhà, 19 ca trong khu phong tỏa.
Trong số 630 ca chưa cách ly, có 369 ca tự đến các bệnh viện, phòng khám, trung tâm y tế khám bệnh để xét nghiệm.
Ca test nhanh dương tính được trạm y tế các phường xã lấy mẫu, 25 ca xét nghiệm định kỳ tại các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, 12 ca về từ ngoại tỉnh.
Đáng chú ý trong số các ca cộng đồng có 7 ca lấy mẫu tiểu thương ở các chợ.
Chợ Mới, chợ Non Nước, chợ Nam Ô, chợ Mỹ An, chợ Quán Hộ.
Và 2 ca là lực lượng phòng chống dịch, xét nghiệm định kỳ.
Liên quan đến tình hình dịch, UBND thành phố cũng ban hành công văn thống nhất áp dụng.
Thời gian thiết lập vùng cách ly y tế, tức khu vực phong tỏa, tối thiểu 7 ngày.
Kể từ ngày ghi nhận ca mắc covid mười chín cuối cùng.
Chưa được cách ly trước đó của khu vực. Tùy theo diễn biến tình hình dịch mà thời gian phong tỏa có thể kéo dài hơn.
Sau 7 ngày, dựa vào diễn biến tình hình dịch để đánh giá lại nguy cơ.
Nếu như hết nguy cơ hoặc nguy cơ lây lan cộng đồng thấp.
Thì kết thúc phong tỏa hoặc thu hẹp phạm vi phong tỏa ở mức gọn nhất.
Chỉ khu trú ở một số hộ gia đình xung quanh các ca mắc mới.
Nếu nguy cơ lây lan còn cao thì tiếp tục kéo dài thời gian phong tỏa.
Trường hợp khu vực phong tỏa có dưới 95% người.
Trong độ tuổi tiêm vaccine phòng covid mười chín theo quy định.
Được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Thì thời gian thiết lập phong tỏa ít nhất là 14 ngày.